Liên quan tới việc triển khai thực hiện quy định về nồng độ cồn theo Nghị định số 100 của Chính phủ.
Cảnh sát giao thông công an tp Hồ Chí Minh vừa cho biết sẽ tiếp tục tăng cường các đợt kiểm tra.
Xử lý nghiêm trường hợp lái xe vi phạm.
Cụ thể, ngay từ khi Nghị định số 100 NDCP bắt đầu có hiệu lực, tức ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt, Công an tp Hcm đã ra quân kiểm tra hơn 3.000 trường hợp.
Lập biên bản vi phạm hơn 2 trường hợp.
Trong đó có hơn 200 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn, gồm 10 xe ô tô và 190 xe mô tô.
Ghi nhận thực tế những trường hợp người điều khiển phương tiện bị kiểm tra nồng độ cồn đều chấp hành.
Theo hiệu lệnh của lực lượng chức năng.
Từ nay đến Tết Nguyên đán Canh Tý, lực lượng cảnh sát giao thông Công an tp Hcm tiếp tục mở cao điểm tuần tra.
Kiểm soát, xử phạt những trường hợp vi phạm quy định về trật tự an toàn giao thông.
Ngăn chặn và giảm thiểu tai nạn giao thông liên quan đến nồng độ cồn.